chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Đồng thời không thể sử dụng các phương tiện hỗ trợ. Trước đó, một số nguồn tin Iran cho biết tư lệnh vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRGC Hossein Salami cùng nhiều quan chức cấp cao nước này đã di chuyển đến tỉnh Đông Azerbaijan để chỉ đạo công tác cứu hộ và xử lý vụ việc.
Theo truyền thông Iran, trực thăng chở Tổng thống Raisi, Ngoại trưởng Hossein Amir Abdollahian cùng một số quan chức chính phủ Iran đã phải hạ cánh khẩn cấp xuống một khu rừng gần biên giới Azerbaijan sau khi các quan chức này kết thúc chuyến thăm ngắn đến quốc gia láng giềng.
Nguyên nhân khiến trực thăng phải hạ cánh khẩn cấp là do điều kiện thời tiết xấu.
Trong phản ứng chính thức đầu tiên về vụ việc, Đại giáo chủ Iran Ali Khamenei tối qua khẳng định sự cố xảy ra với Tổng thống Raisi không ảnh hưởng đến các vấn đề của đất nước.
Đại giáo chủ Iran Ali Khamenei cũng cho biết ông đã cầu nguyện cho Tổng thống Raisi.
Tại thủ đô Tehran và nhiều thành phố lớn ở Iran, hàng nghìn người dân đã thức trắng đêm để cầu nguyện bình an cho Tổng thống Raisi.
Trên bình diện quốc tế, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan bày tỏ sự lo ngại sâu sắc khi nhận thông tin về việc máy bay trực thăng chở Tổng thống Iran gặp sự cố và phải hạ cánh khẩn cấp.
Trên mạng xã hội X, Tổng thống Erdogan khẳng định Thổ Nhĩ Kỳ vẫn đang liên lạc chặt chẽ với giới chức Iran và sẵn sàng cung cấp mọi sự hỗ trợ cần thiết cho quốc gia láng giềng anh em.
Từ Riyadh, Bộ Ngoại giao Ả Rập Xê Út ra thông báo bày tỏ tình đoàn kết với Iran, cũng như sẵn sàng cung cấp sự trợ giúp cần thiết cho Iran xử lý vụ việc.
Tại Cairo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Ai Cập Ahmed Abu Zaid khẳng định nước này đoàn kết chặt chẽ với chính phủ và nhân dân Iran, cầu mong bình an cho Tổng thống Raisi cùng các cộng sự trên chuyến bay gặp sự cố.
Tại Iraq, Bộ Nội vụ nước này đã chỉ thị tổ chức Trăng lưỡi liềm đỏ cùng các tổ chức liên quan tiến hành hỗ trợ Iran tìm kiếm và cứu hộ.
Trước đó, Bộ Ngoại giao các nước Qatar, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE cùng nhiều quốc gia khu vực cũng đã ra thông báo bày tỏ tình đoàn kết với Iran, cũng như sẵn sàng hỗ trợ nước này trong công tác tìm kiếm, cứu hộ vụ trực thăng chở Tổng thống Raisi gặp sự cố.
Phó Tổng thống thứ nhất Iran đã chủ trì cuộc họp khẩn của nội các nhằm huy động mọi nguồn lực tìm kiếm trực thăng chở Tổng thống Ibrahim Raisi bị rơi ở tỉnh Đông Azerbaijan.
Hãng thông tấn quốc gia Iran IRNA đưa tin.
Phó Tổng thống thứ nhất Iran Mohammad Mokhber hôm 19 tháng 5 đã ra lệnh cho Bộ trưởng Y tế Aram Einolahi và Phó Tổng thống phụ trách các vấn đề điều hành Mohsen Mansouri tới khu vực được cho là nơi rơi trực thăng chở Tổng thống để giám sát công tác tìm kiếm cứu nạn.
Phó Tổng thống Mansouri sau đó chia sẻ với hãng thông tấn bán chính thống Fars rằng sau khi tai nạn xảy ra, nhà chức trách đã liên lạc được với hai người có mặt cùng Tổng thống trên chiếc trực thăng bị rơi, gồm một quan chức tháp tùng và một thành viên tổ bay.
Theo ông Mansouri, điều này làm dấy lên hy vọng vụ việc không quá nghiêm trọng.
Ông Mansouri thông tin thêm, ba chiếc trực thăng chở các quan chức cấp cao Iran đã bay trên cùng một tuyến đường trở về sau khi dự lễ khánh thành đập nước Qiz Qalasi ở khu vực biên giới với Azerbaijan vào sáng 19 tháng 5.
Tuy nhiên, khoảng nửa tiếng sau khi cất cánh, hai trực thăng còn lại đã mất liên lạc với trực thăng chở ông Raisi và Ngoại trưởng Hossein Amir Abdollahian.
Ông Mansouri lưu ý, Bộ Truyền thông và các cơ quan an ninh khác.
Đã xác định khu vực xảy ra sự cố trong bán kính 2 km. Do điều kiện thời tiết nên việc tiếp cận khu vực gặp nhiều khó khăn.
Một chỉ huy quân đoàn vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRGC ở tỉnh Đông Azerbaijan cho hay, lực lượng cứu hộ đã thu nhận được tín hiệu từ trực thăng và điện thoại di động của một trong các thành viên phi hành đoàn trong khu vực.
Tuy nhiên, hơn 10 tiếng kể từ khi nhận tin sự cố, họ vẫn chưa tìm ra chính xác địa điểm rơi trực thăng.
Đài RT dẫn lại thông tin do một số hãng thông tấn Iran đăng tải nói, thống đốc tỉnh Đông Azerbaijan Malek Rahmati, người cũng có mặt trên máy bay gặp nạn, đã tìm được cách liên lạc với nhà chức trách.
Quan chức này kể đang rất đau đớn và có thể nghe thấy tiếng còi báo động, song hiện chưa có bất kỳ thông tin nào cập nhật về tình hình của Tổng thống Raisi.
Trong khi đó, nhà báo Arash Azizi của tờ The Atlantic trích dẫn một nguồn tin thân cận với Tổng thống Iran tiết lộ ông Raisi đã thiệt mạng.
Nguồn tin quả quyết Tehran đang tìm cách công bố tin này mà không gây bất ổn. Ông Azizi thừa nhận không thể xác minh thông tin này.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc và lãnh đạo nhiều nước đã lên tiếng về vụ rơi trực thăng chở Tổng thống Iran Ibrahim Raisi ở miền Bắc quốc gia Hồi giáo này.
Dù đã liên lạc được với hai người có mặt trên cùng trực thăng với Tổng thống Raisi vào hôm 19 tháng 5, cũng như thu nhận được tín hiệu từ trực thăng và điện thoại di động của một thành viên thuộc phi hành đoàn.
nhưng cho đến nay nhà chức trách iran vẫn chưa tìm ra thông tin này
Chưa tìm ra chính xác địa điểm máy bay rơi ở khu vực rừng núi hiểm trở giữa hai thành phố là Vazaquan và Zonfa thuộc tỉnh Đông Azerbaijan, miền Bắc đất nước.
Phát ngôn viên của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cho biết, ông Antonio Guterres đang theo dõi các thông tin về vụ tai nạn với thái độ lo ngại.
Ông Guterres hy vọng Tổng thống Iran Raisi và các quan chức tháp tùng được an toàn trong sự cố.
Theo hãng thông tấn quốc gia Iran IRNA, nhiều lãnh đạo chính phủ các nước trong khu vực và thế giới đã bày tỏ sự quan tâm và chia sẻ nỗi lo lắng với người dân Iran.
Tổng thống Azerbaijan Ilham Aliyev, người cùng ông Raisi dự lễ khánh thành đập nước Qiz Qalasi Dam ở biên giới giữa hai nước vào sáng 19 tháng 5 trước khi gặp nạn.
Cho biết ông đang chờ đợi tin tốt lành từ nhà chức trách Iran, đồng thời khẳng định chính quyền Baku sẵn sàng trợ giúp công tác cứu hộ cứu nạn của Tehran.
Bộ Ngoại giao Armenia cũng ra thông cáo nhấn mạnh chính phủ nước này chấn động khi biết tin. Mọi suy nghĩ và lời cầu nguyện của chúng tôi đều hướng về Tổng thống Raisi.
ngoại trưởng amir abdullahian cũng đưa những thông tin về vụ tai nạn đến iran

Cũng như những người khác có mặt trên trực thăng bị rơi, trong khi các nỗ lực cứu hộ vẫn tiếp tục.
Armenia, một nước láng giềng thân cận và hữu nghị của Iran, sẵn sàng cung cấp mọi trợ giúp cần thiết.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan bày tỏ sự đồng cảm và cho biết ông đang theo dõi những diễn biến liên quan đến vụ việc.
Cơ quan kiểm soát thảm họa và các tình huống khẩn cấp của Thổ Nhĩ Kỳ.
Cũng thông báo đã cử một đội đến Iran để hỗ trợ hoạt động tìm kiếm và cứu nạn tại hiện trường.
Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi cũng như các nhà lãnh đạo Pakistan, gồm cả Tổng thống Asif Ali Zardari.
Và Chủ tịch Quốc hội Ayaz Sharif đã ra các tuyên bố riêng rẽ.
Bày tỏ lo lắng về tai nạn liên quan Tổng thống Iran và đoàn tháp tùng.
Họ gửi lời cầu chúc bình an và chia sẻ tình đoàn kết với đất nước Iran vào thời điểm khó khăn này.
Chính phủ và các nguyên thủ của các nước Afghanistan, Iraq, Palestine, Ả Rập Xê Út, Ai Cập.
Liban, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Oman, Jordani, Qatar, Kuwait, Yemen, Nga và Venezuela.
Cũng lên tiếng cầu chúc Tổng thống Raisi và các quan chức tháp tùng trở về bình an sau tai nạn.
Hãng thông tấn Tasnim đưa tin, theo lệnh của Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Hai máy bay tiên tiến, một trực thăng và 50 nhân viên cứu hộ trên núi chuyên nghiệp của Moscow.
Đã lên đường tới Tabriz, thủ phủ Đông Azerbaijan.
Để giúp lực lượng cứu hộ Iran. Mỹ và Liên minh châu Âu EU cho biết đang theo dõi các báo cáo.
Về sự cố hàng không liên quan đến Tổng thống, Ngoại trưởng và các quan chức khác của Iran.
Janez Lenarčič, Ủy viên châu Âu về quản lý khủng hoảng nói, sau khi nhận được yêu cầu từ Tehran.
Liên minh châu Âu EU đang kích hoạt dịch vụ lập bản đồ vệ tinh phản ứng nhanh Copernicus EMS.
để hỗ trợ lực lượng cứu hộ Iran xác định nơi rơi trực thăng.
Trong phát biểu đầu tiên về tai nạn hôm 19 tháng 5, nhà lãnh đạo tối cao Iran Ayatollah Khamenei.
Bày tỏ đau buồn về sự cố đáng quan ngại đối với Tổng thống Raisi và các quan chức tháp tùng.
Ông hy vọng các quan chức sẽ bình an trở về.
Người đứng đầu Tehran cũng kêu gọi người dân Iran giữ bình tĩnh và tin tưởng sự cố sẽ không ảnh hưởng.
Hay làm gián đoạn đến các hoạt động bình thường của đất nước.
Vụ rơi trực thăng chở Tổng thống Iran vẫn đang là điểm nóng thu hút sự chú ý của dư luận thế giới. Tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và.